Do là thạc sĩ Diêm Thị Thanh Thủy có đề cập đến cái vấn đề là estrogen được sản xuất từ những cái nang trứng.
Vậy thì không biết là nó có ảnh hưởng đến cái khả năng hay quá trình sinh sản của chị em phụ nữ không thưa chị?
Thực ra thì estrogen và progesterone nó là hai cái yếu tố chính để tạo ra người một cái chu kỳ sinh sản, một cái thời kỳ sinh sản.
Thế nhưng mà khi mà nó phát triển để nó giúp phát triển tử cung nhiều hơn là giúp cho em bé.
Chúng ta hiểu thế. Khi nào nó giúp cho người mẹ nhiều hơn.
Cái estrogen, khi estrogen tiết ra thì thứ nhất là làm cho cái niêm mạc tử cung nó phát triển dày lên.
Để người ta đón trứng thì mới thụ thai được.
Thứ hai nữa là estrogen nó làm cho cơ thể mình là tiết ra rất nhiều dịch.
Khi mà tiết dịch nhiều thì tinh trùng mới bơi được.
Bơi được vào đấy thì mới thụ thai được.
Và khi estrogen tiết ra thì các cái nhung mao buồng trứng ấy.
Nó bắt đầu nó mới co bóp thì nó mới hút được cái trứng vào.
Đấy, chủ yếu là trong quá trình thụ thai.
Khi người ta có thai thì estrogen đóng vai trò cũng.
Một vai trò quan trọng nhưng thực ra thì nó chỉ đóng vai trò quan trọng trong giai đoạn đầu thôi.
Còn giai đoạn sau thì bản thân thai nhi.
Và rau thai sẽ tiết ra nội tiết để nuôi dưỡng em bé.
Nhưng mà cũng phải nói là estrogen mà thiếu ấy.
Thì cái thai nó thường là cái thai nó lưu hơn là cái thai khó có thai.